Sau 3 ngày xét xử và nghị án kéo dài, chiều qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 10 bị cáo.
Trong vụ án nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB Trần Phương Bình cùng đồng phạm.
Gây thất thoát gần 185 tỷ đồng ở DAB chi nhánh Hà Nội.
Trong đó bị cáo Trần Phương Bình bị phạt 10 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, tổng hợp với hai bản án tù chung thân trước đó.
Hình phạt chung đối với bị cáo Bình là tù chung thân.
Cùng tội danh này, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB Nguyễn Thị Kim Xuyến bị phạt 11 năm tù.
Tổng hợp với hình phạt 30 năm tù trong vụ án trước đó, hình phạt chung đối với bị cáo Xuyến là 30 năm tù.
Tám bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án 24 tháng tù treo đến 5 năm tù giam.
Trong đó bị cáo Phan Thúy Mai, nguyên giám đốc công ty An Phát bị phạt 5 năm tù.
Và chịu trách nhiệm bồi thường gần 76 tỷ đồng cho DAB.
Bản án sơ thẩm nêu rõ, bị cáo Mai đã sử dụng các tài liệu giả chữ ký của các cổ đông.
Để thế chấp tài sản không có sự đồng ý của các cổ đông.
Bị cáo lợi dụng mối quan hệ thân thiết với Trần Phương Bình và Nguyễn Thị Kim Xuyến.
Vận động hai người này chỉ đạo chi nhánh DAB Hà Nội giải ngân nhanh sai quy định.
Ngoài ra, tòa cũng tuyên buộc công ty An Phát bồi thường 108 tỷ đồng cho DAB.
Đồng thời tuyên trả lại 124 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty An Phát.
Song tiếp tục được tạm giữ để đảm bảo thi hành án.